Đã ghi nhận số ca mắc mới COVID-19 thấp nhất trong khoảng 2 tháng vừa qua.
Trong ngày có gần 6.800 ca khỏi, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 2.068.853 ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là trên 181,5 triệu liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là gần 79,1 triệu liều, tiêm mũi 2 là gần 74,2 triệu liều.
Tiêm mũi 3, tiêm bổ sung, tiêm nhắc và mũi 3 liều cơ bản là trên 28,3 triệu liều.
Với những kết quả như trên trong công tác tiêm chủng.
Tính tới thời điểm này, nước ta là một trong 6 nước có độ bao phủ vaccine phòng COVID-19 cao nhất trên thế giới.
Trong năm 2021, chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 lớn nhất trong lịch sử đã được triển khai thành công.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 99,9% và tỷ lệ tiêm đủ hai liều là 96,4% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Trong đó đã có 38,5 người dân đã được tiêm mũi ba.
Tỷ lệ trẻ em từ 12 đến 17 tuổi tiêm mũi 1 là 94,8% và mũi 2 là 87.
Đã từng là nước tiếp cận vaccine chậm nhưng với ý chí và sự vào cuộc của cả bộ máy chính trị.
Việt Nam trở thành một trong số 6 quốc gia hàng đầu trên thế giới về tốc độ và tỷ lệ bao phủ tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Thậm chí đã về đích sớm hơn so với mục tiêu khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới.
tỷ lệ trẻ em từ mười hai đến mười bảy tuổi tiêm mũi một là chín mươi bốn tám và mũi hai là tám mươi bảy năm
Đến tình hình trật tự an toàn giao thông trong 3 ngày từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 2 tháng 2 năm 2022.
Toàn quốc đã xảy ra 60 vụ tai nạn giao thông, làm chết 36 người, bị thương 33 người.
Toàn bộ số vụ tai nạn trên đều xảy ra trên đường bộ.
So với 3 ngày cùng kỳ Tết Nguyên đán của năm ngoái đã giảm 6 vụ, giảm 7 người chết, giảm 4 người bị thương.
Ba ngày vừa qua trên đường bộ, cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra.
Phát hiện xử lý 3.145 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 2 tỷ đồng.
Tạm giữ 12 xe ô tô, 1.108 xe mô tô, tước 210 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm về nồng độ cồn xử lý 388 trường hợp, vi phạm về ma túy là 0 trường hợp, là một trường hợp.
Số phương tiện vi phạm đã được phát hiện qua hệ thống camera giám sát là 1.360 trường hợp.
Tin an ninh trật tự.
Với hành vi buôn bán hàng cấm là pháo nổ, đối tượng Hồ Quốc Hoàng.
Chú xã Hưng Lộc, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an huyện Long Thành khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó Hoàng bị bắt quả tang đang vận chuyển một bệ pháo loại 36 ống.
Và 10 bao thuốc lá hiệu ba số 5 tại thị trấn Long Thành, huyện Long Thành.
Khám xét khẩn cấp nơi ở trọ của Hoàng, lực lượng công an thu giữ thêm 7 giàn pháo.
Và 700 viên pháo loại hình quả bóng có tổng trọng lượng là 13,9 kg.
bao thuốc lá không có hóa đơn chứng tử.
Hoàng khai nhận đã mua số pháo trên của một đối tượng chưa rõ lai lịch trên mạng xã hội để bán kiếm lời.
Còn tại tỉnh Cà Mau, công an huyện Đầm Dơi và Trần Văn Thời đã triệt xóa hai tụ điểm đá gà ăn tiền.
Với 83 đối tượng liên quan, tạm giữ nhiều tăng vật.
Tại ấp Hòa Thuận A, đội cảnh sát hình sự kinh tế ma túy công an huyện Đầm Rơi.
Kết hợp cùng công an xã Tân Thuận đã tiến hành bao vây và bắt quả tang.
Đối tượng tham gia đá gà ăn tiền, thu tại sân gà và trên người các đối tượng hơn 40 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật khác.
Thêm một tụ điểm đá gà tại thị trấn Sông Đốc.
Cũng đã bị công an huyện Trần Văn Thời và công an thị trấn Sông Đốc kết hợp triệt xóa.
Có 39 đối tượng tham gia, tạm giữ 7 con gà, 2 cặp cựa và trên 10 triệu đồng.
Thưa quý vị, nhân dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022, vào sáng nay tức ngày mùng 2 Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đi thăm kiểm tra.
Chúc Tết cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Ninh Bình tại một số chốt làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Để nhân dân vui xuân đón Tết vui vẻ và an toàn.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đồng chí Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã ghi nhận, biểu dương.
Vui mừng với những kết quả đã đạt được của lực lượng công an tỉnh Ninh Bình trong thời gian qua.
Đồng chí yêu cầu thời gian tới, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Ninh Bình tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được.
Tiếp tục triển khai có hiệu quả công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn để nhân dân vui xuân đón Tết.
Và tham gia các hoạt động tham quan du lịch đầu xuân an toàn.
Đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an cũng gửi lời chúc tốt đẹp đến lực lượng công an tỉnh Ninh Bình nói chung.
Cán bộ chiến sĩ đang tham gia bảo đảm an ninh trật tự tại các chốt địa bàn cơ sở nói riêng.
Năm mới, sức khỏe dồi dào, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đồng chí tin tưởng rằng với khí thế mới, niềm tin mới, lực lượng công an tỉnh Ninh Bình sẽ nỗ lực thi đua.
Lập được nhiều thành tích chiến công mới ngay từ những ngày đầu xuân, tạo động lực cho một năm mới thành công tốt đẹp.
Cũng nhân dịp này, đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an và đoàn công tác đã tặng quà cho cán bộ chiến sĩ.
Đang tham gia các chốt đảm bảo an ninh trật tự của công an tỉnh Ninh Bình.
Cũng trong sáng nay, đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an đã kiểm tra và chúc Tết cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ tại chốt tuần tra kiểm soát Cao Bồ.
Quốc lộ 10, xã Yên Hồng, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Báo cáo tại buổi làm việc, đồng chí Trung tá Đỗ Đình Sơn, Phó trưởng phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Nam Định.
Tổ trưởng tổ tuần tra kiểm soát tại chốt Cao Bồ đã báo cáo khái quát với đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an.
Về tình hình trật tự an toàn giao thông tại tỉnh Nam Định thời gian qua được đảm bảo, lực lượng cảnh sát giao thông.
Thường xuyên có mặt trên các tuyến giao thông, nhất là các tuyến quốc lộ và những điểm phức tạp về trật tự an toàn giao thông.
Không để xảy ra ủn tắc và tai nạn giao thông nghiêm trọng, đặc biệt trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã ghi nhận và biểu dương những kết quả.
Mà công an tỉnh Nam Định nói chung và lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã đạt được trong thời gian qua.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ yêu cầu thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nam Định cần tiếp tục chủ động.
Các phương án đảm bảo an toàn giao thông trên các tuyến, tăng cường tuyên truyền và xử lý nghiêm vi phạm.
Đảm bảo tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí về số vụ, số người chết và số người bị thương, gắn liền với nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Thứ trưởng Bộ Công an đã gửi lời chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất.
Và tặng quà cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ tại chốt tuần tra kiểm soát Cao Bồ và công an huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Cũng trong sáng ngày hôm nay tại km 188, trạm thu phí cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ Ninh Bình, đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm và chúc Tết cán bộ chiến sĩ.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 3, phòng 8, Cục Cảnh sát Giao thông.
Báo cáo tại buổi làm việc, lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông cho biết trong những ngày nghỉ Tết Nguyên đán vừa qua.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc thường xuyên có mặt trên các tuyến trọng điểm giao thông.
Số liệu thống kê cho thấy so với 3 ngày cùng kỳ Tết Nguyên đán Tân Sửu.
Tai nạn giao thông giảm 6 vụ, giảm 7 người chết, giảm 4 người bị thương.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã biểu dương kết quả đạt được của lực lượng cảnh sát giao thông trong thời gian vừa qua.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông cần tiếp tục chủ động các phương án bảo đảm an toàn giao thông.
Xử lý nghiêm những vi phạm gây mất an toàn giao thông, đảm bảo cho nhân dân vui Tết đón xuân an toàn, thông suốt và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trong năm 2022.
Thưa quý vị và các bạn, trong suốt chiều dài lịch sử của dân tộc, 92 năm qua dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nhân dân ta đã làm nên những kỳ tích đáng tự hào. Cơ đồ, tiềm lực, vị thế, uy tín quốc tế của đất nước ngày càng được khẳng định và ghi nhận.
Cuộc sống của mọi tầng lớp nhân dân ngày một ấm no hạnh phúc và quá trình lãnh đạo cách mạng dù gặp muôn vàn khó khăn thử thách.
Đảng luôn bền.
Vững chí, gắn bó máu thịt với nhân dân, chiến đấu hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Và đó cũng chính là cội nguồn niềm tin của nhân dân một lòng theo Đảng.
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng Cộng sản Việt Nam đã thành công rất tốt đẹp.
Đề ra phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ của cách mạng nước ta trong 5 năm tới.
Và phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ của đất nước đến năm 2030, kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng, tầm nhìn đến năm 2045, kỷ niệm 100 năm thành lập nước. Đại hội 13 thì vạch ra một cái đường lối cho một cái giai đoạn phát triển mới. Trong đó thì tôi nghĩ rằng là hai chữ khát vọng như một từ khóa. Nó phản ánh cái quyết tâm của lãnh đạo của Đảng Cộng sản.
Việt Nam, nhưng đồng thời cũng nói lên cái nguyện vọng của nhân dân. Cái khát vọng ở đây đấy là đến một cái lúc mà.
đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ một trăm bốn mươi năm kỷ niệm một trăm linh năm thành lập nước
Đã có rất nhiều nghĩa cử cao đẹp mang đậm tình đồng chí, nghĩa đồng bào, là những cây ATM gạo, ATM oxy, chợ không đồng, siêu thị không đồng.
Là hàng triệu phần quà đại đoàn kết, túi an sinh hay hàng vạn tấn lương thực thực phẩm, trang thiết bị y tế được san sẻ đến tận tay người dân.
Và còn rất nhiều những tấm lòng nhân ái đã chung tay vượt qua những tháng ngày khó khăn của đại dịch.
Nơi tâm dịch, suốt nhiều tháng liền.
Bất kể ngày hay đêm, luôn có sự hiện diện của lực lượng tuyến đầu là các y bác sĩ, là các chiến sĩ công an, quân đội.
Đảm bảo an ninh an toàn tại các chốt cách ly y tế, đi từng ngõ, gõ từng nhà, hỗ trợ truy vết đến đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Đối với họ, đó không chỉ là tinh thần trách nhiệm mà còn là mệnh lệnh cao cả từ trái tim.
Khi mà biết cả vợ của em cùng đi thì hai vợ chồng cũng có trăn trở mất một hai đêm.
Đưa ra quyết định cả hai cùng đi luôn.
Khi nhận được nhiệm vụ cấp trên giao thì bản thân cũng như cán bộ chiến sĩ đã sẵn sàng biết rằng công việc là rất gian nan, rất nguy hiểm.
Nhưng bản thân và cán bộ chiến sĩ đã quyết tâm đồng lòng chiến thắng được dịch bệnh để đảm bảo an ninh trật tự và bà con được bình yên.
Tinh thần đã đoàn kết lại càng đoàn kết hơn nữa và sự dấn thân hy sinh vì người khác.
Khu phố, từng con hẻm.
Đó là nguồn động lực lớn lao, cổ vũ tất cả người dân Việt Nam cùng đoàn kết, quyết tâm chiến thắng đại dịch.
Chúng ta đã vượt qua đại dịch và chiến thắng đại dịch là chiến thắng của nhân dân.
Nhờ có sự đoàn kết này mà chiến thắng, nhờ có sức mạnh của nhân dân.
Cũng phải nói rằng là cái hạ tầng cơ sở y tế của đất nước ta thì chưa bằng các nước của châu Âu.
Nhưng mà chúng ta đã làm được.
Những việc mà có thể nói rằng là thế giới cũng khâm phục.
Thực tiễn đã chứng minh, càng trong khó khăn thử thách, tinh thần đoàn kết của người Việt Nam lại càng tỏa sáng.
Trong bối cảnh thời cơ và thách thức đan xen nhau, hơn lúc nào hết.
Việc xây dựng khối đại đoàn kết dân tộc, đồng sức, đồng lòng vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Là yếu tố then chốt làm nên thành tựu, kết quả mới trên con đường xây dựng đất nước Việt Nam hùng cường.
Thưa quý vị, xác định giữ gìn an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội là nhiệm vụ trọng tâm.
Xuyên suốt trong dịp Tết đến xuân về.
Tại các khu vực biên giới trên địa bàn tỉnh Điện Biên, lực lượng công an tỉnh đã chủ động phối hợp với bộ đội biên phòng.
Và các lực lượng khác triển khai nhiều giải pháp để đấu tranh phòng ngừa các loại tội phạm.
Phòng chống lây lan dịch bệnh, đảm bảo cuộc sống bình yên cho nhân dân có một cái Tết an lành.
Xã Pá Mì, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên là địa bàn giáp biên giới Việt Lào.
Ngay từ những ngày cuối năm Tân Sửu, cán bộ chiến sĩ công an huyện Mường Nhé đã chủ động phối hợp với các đồn biên phòng.
Trên địa bàn tăng cường kiểm tra đường biên, cột mốc, kịp thời phát hiện những vấn đề phức tạp nảy sinh.
Để có phương án giải quyết rứt điểm kịp thời.
Tổ chức hiệu quả các chốt bảo vệ khu vực biên giới, triển khai quyết liệt đợt cao điểm.
Chống xuất nhập cảnh trái phép.
Ngày 1 tháng 11 đến ngày 1 tháng 4 năm 2022. Một mặt là chúng tôi phối hợp chặt chẽ với lực lượng biên phòng, tham mưu cho huyện thành lập các cái chốt chặn.
Ở trên các tuyến biên giới.
Dọc tuyến biên giới hiện tại bây giờ có 18 chốt chặn để anh em thường trực 24.
24 đảm bảo chủ động phát hiện, ngăn chặn cái tình trạng xuất nhập cảnh trái phép.
Vấn đề thứ hai là chúng tôi đã tập trung tham mưu cho cấp ủy chính quyền chỉ đạo phát huy hiệu quả.
Có các tổ giám sát cộng đồng.
Bao gồm bí thư chi bộ, trưởng bản, trưởng ban công tác mặt trận tại các bản.
Tết Nguyên đán là thời điểm mà các loại tội phạm thường lợi dụng để hoạt động.
Công an Điện Biên đã chủ động triển khai các phương án, kế hoạch, tăng cường cán bộ chiến sĩ.
Xuống tất cả các địa bàn trọng điểm, sung yếu, khu vực biên giới.
Một mặt tăng cường tuyên truyền tới bà con nhân dân, không tin, không nghe theo những âm mưu thủ đoạn.
Của các đối tượng kích động.
Mặt khác, chủ động đấu tranh, kiên quyết tấn công trấn áp các loại tội phạm về hình sự, kinh tế, ma túy.
Chúng tôi đã là tổ chức trinh sát và nắm khảo sát tình hình địa bàn, xác minh đối tượng và phát hiện là đối tượng.
Nơi ẩn trốn trong 2 tuần mà trong khoảng 2 tuần thực hiện nhiệm vụ tại các công an tỉnh Bắc Lào.
Chúng ta đã truy bắt và bắt giữ được.
Ba đối tượng có lệnh truy nã về hành vi là mua bán trái phép chất ma túy đang lẩn trốn tại các nước bạn Lào.
Sau hơn một tháng thực hiện đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Công an tỉnh Điện Biên đã phát hiện điều tra 15 vụ, 16 đối tượng hình sự, 116 vụ với 126 đối tượng mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu trên 6 kg heroin, gần 1,2 kg ma túy tổng hợp. Bắt vận động đầu thú 9 đối tượng.
Truy nã nguy hiểm và đặc biệt nguy hiểm.
Song song với việc đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội, Công an Điện Biên đã phát huy vai trò lá chắn thép trong phòng chống dịch.
Phối hợp với các lực lượng triển khai nhiều giải pháp bảo đảm để người dân trở về địa phương vui Tết đón xuân an toàn.